Ngày 11 tháng 10, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hà Nam tổ chức khai mạc Liên hoan du lịch làng nghề ẩm thực Hà Nam lần thứ hai năm 2019.
Thu hút hơn 100 gian hàng của 70 đơn vị đến từ 6 huyện, thành phố của tỉnh Hà Nam, cùng sự tham gia của các tập đoàn doanh nghiệp du lịch trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Trong khuôn khổ liên hoan đã diễn ra nhiều hoạt động quảng bá giới thiệu tiềm năng, dự án quy hoạch tuyến, điểm chương trình du lịch.
Liên hoan là dịp để tuyên truyền quảng bá hình ảnh, điểm đến du lịch, giới thiệu những giá trị văn hóa ẩm thực, sản phẩm làng nghề truyền thống tiêu biểu của tỉnh Hà Nam.
Và các địa phương trong khu vực đồng bằng sông Hồng với nhân dân và khách du lịch.